Thưa quý vị, trong 2 tuần gần đây, dịch COVID-19 tiếp tục nóng trở lại tại nhiều địa phương trên cả nước, đặc biệt là Hà Nội, một số tỉnh Tây Nam Bộ, Tây Nguyên và phía Bắc.
Điều này dấy lên sự lo ngại về nguy cơ bùng phát dịch trong một vài tháng tới nếu không ứng phó quyết liệt.
Trước diễn biến phức tạp của dịch COVID-19, mới đây, Phó giáo sư tiến sĩ Trần Đắc Phu đã đưa ra lời cảnh báo nếu để vỡ trận rất khó dập dịch.
Lời khai báo này đang thu hút rất nhiều sự quan tâm của dư luận.
Lý giải về việc trong thời gian tới Việt Nam sẽ phải hứng chịu cơn thịnh nộ của đại dịch, Phó giáo sư tiến sĩ Trần Đắc Phu, cố vấn cao cấp Trung tâm đáp ứng khẩn cấp các sự kiện y tế công cộng Bộ Y tế cho biết.
Đây là điều đã được dự báo trước, nhưng lo nhất là làm sao kiểm soát được dịch không bùng phát mạnh vì nhiều người chưa tiêm vaccine nên nguy cơ tử vong cao nếu nhiễm COVID-19.
Ông Phu lo ngại tỷ lệ tiêm vaccine ở khu vực Tây Nguyên, miền Tây Nam Bộ, miền núi phía Bắc còn thấp, nếu bùng phát dịch người bệnh diễn biến nặng đáp ứng về y tế không kịp sẽ dẫn đến tử vong.
Vì thế, Phó giáo sư tiến sĩ Trần Đắc Phu cho rằng cần phát hiện dịch sớm, xử lý ổ dịch, xét nghiệm phát hiện ra ổ dịch sớm nhất, nếu để vỡ trận rất khó dập. Đó là phong tỏa hẹp nhất có thể, phong tỏa theo nguy cơ, đánh giá theo nguy cơ để đáp ứng cho phù hợp.
Các chuyên gia y tế nhấn mạnh việc tập trung đông người, đặc biệt là không tuân thủ 5K, rất nguy hiểm, khiến dịch bệnh bùng phát mạnh bất cứ lúc nào.
Khi được tiêm vaccine, người bệnh thường có ít triệu chứng nên rất khó xác định những người dương tính với SARS-CoV-2.
Vì vậy, việc tập trung đông người sẽ dễ lây lan dịch bệnh và khó khăn trong công tác truy vết, đưa tới nhiều hệ lụy khi lại phải xét nghiệm thần tốc, dựng bệnh viện thu dung, bệnh viện dã chiến.
Theo các chuyên gia, nguyên tắc chống dịch ứng dụng trong xây dựng chiến lược vẫn là ngăn chặn, phát hiện sớm, tổ chức cách ly hiệu quả, điều trị hiệu quả và kết hợp tạo miễn dịch cộng đồng bằng vaccine.
Điều cần lưu ý là tiêm vaccine có lợi ích giảm nguy cơ tử vong nhưng không giảm được mắc và lây nhiễm.
Quan trọng nhất là phát hiện sớm ca bệnh, khi dịch vẫn ở cấp độ 1, 2, 3 thì vẫn nên duy trì điều trị tập trung thay vì cách ly F tại nhà, như thế mới cắt đứt được nguồn lây nhanh nhất.
Trước đó, ở một hội thảo, tiến sĩ Nguyễn Văn Kính, nguyên giám đốc Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương, Chủ tịch Hội truyền nhiễm Việt Nam cho biết hiện nước ta đã khống chế được dịch nhưng tâm chấn của dịch COVID-19 sẽ quay lại châu Âu, sau đó có thể đến các quốc gia châu Á, trong đó có Việt Nam.
Tiến sĩ Kính phân tích, theo cảnh báo của Tổ chức Y tế Thế giới, châu Âu sẽ có một đợt sóng mới. Về nguyên tắc thì khi mà châu Âu bùng nổ thì sau 1-2 tháng dịch sẽ bùng phát tại châu Á, trong đó có Việt Nam.
Chúng ta đã trải qua 4 đợt dịch và đều như vậy. Châu Âu xuất phát trước và sau đó chúng ta xuất hiện phía sau, tiến sĩ Kính cho biết.
Theo chuyên gia truyền nhiễm Nguyễn Văn Kính, sau khi Thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh phía Nam mở cửa đã kéo theo làn sóng người dân về quê, rất nhiều người đã mang mầm bệnh về và trở thành các điểm lửa ở địa phương.
Nếu chúng ta không khống chế tốt thì những điểm lửa này sẽ làm cháy cả cánh rừng lớn. Chúng ta phải chuẩn bị cho một chiến lược để ngăn chặn việc bùng phát của đợt dịch mới này trên diện rất rộng tại 63 tỉnh thành.
Nếu có ca mắc, tiến sĩ Kính nhấn mạnh.
Chuyển sang thông tin về tình hình dịch bệnh tại Hà Nội, thời gian này, ổ dịch tại quận Nam Từ Liêm đang là một trong những điểm nóng tại Hà Nội do số ca lây nhiễm cộng đồng cao.
Bên cạnh các ca F0, ổ dịch này cũng nhận được nhiều sự chú ý của dư luận khi có tới gần 100 F1 thuộc quận này đang cách ly tại nhà.
Cụ thể, gần 100 F1 này đều là các trường hợp thuộc 4 nhóm ưu tiên cách ly tại nhà theo công văn của Bộ Y tế ban hành trước đó.
Và kế hoạch số 243 KHUBNG của Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội. Các nhóm đối tượng này bao gồm người cao tuổi, người có bệnh nền, trẻ em, phụ nữ đang mang thai.
Các F1 cách ly tại nhà cũng sẽ được thực hiện xét nghiệm COVID-19 định kỳ. Trường hợp có kết quả xét nghiệm dương tính sẽ xử lý theo quy định.
Bên cạnh đó, hiện quận Nam Từ Liêm cũng đang gấp rút triển khai thành lập 10 trạm y tế lưu động.
Trước mắt thì trạm y tế lưu động phường Phú Đô sẽ được đưa vào hoạt động đầu tiên.
Thời gian tới Hà Nội có kế hoạch điều trị các F không triệu chứng tại các trạm y tế lưu động thay vì vào bệnh viện điều trị tập trung.
Tính từ đợt dịch COVID-19 lần thứ tư bùng phát đến nay, quận Nam Từ Liêm đã ghi nhận tổng cộng 296 F.
Ổ dịch tại phường Phú Đô hiện là điểm nóng trên địa bàn quận, bùng phát từ ngày 9 tháng 11.
Đến nay, chùm ca bệnh liên quan đến ổ dịch này đã ghi nhận 183 F0, trong đó có 162 trường hợp có địa chỉ tại Nam Từ Liêm.
Sở Y tế Hà Nội cho biết, trong ngày 15 tháng 11, phát hiện thêm 289 ca dương tính SARS-CoV-2, trong đó có 47 ca cộng đồng.
Đây cũng là số F trong ngày cao nhất từ khi COVID-19 bùng phát đến nay.
Trước số ca lây nhiễm cộng đồng cao, lực lượng chức năng đang khẩn trương tìm người đến các địa điểm liên quan để phòng chống dịch bệnh.
Cụ thể, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 huyện Phúc Thọ, Hà Nội thông báo tìm người đã đi trên xe buýt 70A.
Hướng thị xã Sơn Tây Cầu Giấy trong khoảng thời gian 5 giờ đến 7 giờ.
Hướng Cầu Giấy, thị xã Sơn Tây trong khoảng thời gian 16 h đến 18 h vào các ngày mùng 7 tháng 11 đến 14 tháng 11.
Trung tâm Y tế quận Tây Hồ thông báo tìm người trên địa bàn quận Tây Hồ và thành phố Hà Nội có đến các địa điểm sau.
Từ 7 giờ 20 phút ngày 7 tháng 11, quán bánh mì trên phố Xuân Diệu, Quảng An, Tây Hồ, đối diện đường Đặng Thai Mai gần tiệm gà rán.
9 giờ ngày 8 tháng mười một, cửa hàng Đình Vạn, phố Chùa Vua, quận Hai Bà Trưng.
Một giờ ngày 8 tháng 11, trạm đăng kiểm Nguyên Khuê Đông Anh.
10 giờ ngày mười tháng mười một, cửa hàng Đình Vạn, phố Chùa Vua, quận Hai Bà Trưng.
10 giờ 10 ngày mười tháng mười một, hàng Phụ Tùng, Bình Vụ, phố Chùa Vua, quận Hai Bà Trưng.
4 giờ 20 ngày mười tháng 11, nhà Thành Nissan số 6 ngõ 121 Kim Ngưu.
Giờ ngày 11 tháng 11, cây xăng 697 Lạc Long Quân, Phú Thượng, Tây Hồ.
8 giờ 20 ngày 11 tháng 11, cổng sau điện lực Tây Hồ.
Bốn giờ ngày 11 tháng 11, cửa hàng Sửu Xoan, phố Đồng Nhân, Hai Bà Trưng.
Ngày 11 tháng 11, cửa hàng tháng 6, tập thể Bộ Nông nghiệp, Chùa Vua.
Ngày 11 tháng 11, cửa hàng Thắng Hàn Đại Cổ Việt.
Ngày 11 tháng 11, cửa hàng Cường Nguyệt, 79 Lê Đại Hành.
Giờ ngày 12 tháng 11, gara Huy Anh, 500 Nguyễn Khoái.
10 h 15 ngày 12 tháng 11, ngõ 121 Kim Ngưu.
Khoảng 10 giờ 30 ngày 12 tháng 11, gara số 10 Võ Chí Công.

Hai tháng 11, gara QD ngõ 68 Dương Đình Nghệ.
7 giờ ngày 12 tháng 11, làm lốp cạnh auto Phạm Văn Bạch.
7 giờ ngày 13 tháng 11, Tiên Dương Đông Anh và cổng kho công ty Văn Thăng Long.
8 giờ ngày 13 tháng 11, ăn sáng quán cà phê cách cổng công ty Văn Thăng Long 20 m.
Giờ ngày 13 tháng 11, phố Yên Ninh, xưởng điều hòa Hồi.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 quận Ba Đình thông báo.
Tất cả những người từng đến các địa điểm sau.
Nhanh chóng liên hệ với cơ quan y tế.
Từ ngày 1 tháng 11 đến 13 tháng 11.
Tại công ty cổ phần xây dựng số 2 tầng 3, tòa N03 T8, khu ngoại giao đoàn, 8 giờ đến 17 giờ 30.
H 30 ngày 8 tháng 11 tại cửa hàng Vinmart 29A phố Nguyễn Công Hoan.
Ngày 6 tháng 11 tại cửa hàng Vinmart 19 Trúc Khê.
Ngày 9 tháng 11, 11 tháng 11 tại phòng khám đa khoa Vĩnh Hà.
Tất cả những người từng đến các địa điểm trên tự cách ly tại nhà.
Và liên hệ ngay với trạm y tế gần nhất.
Hoặc gọi điện thoại đến CDC Hà Nội số 0969 082.
hoặc chín bốn chín ba chín sáu một một năm cdc hà nội
Chuyển sang thông tin về dịch bệnh tại tp hcm.
Mới đây, tại cuộc họp báo về tình hình dịch COVID-19.
Bác sĩ Nguyễn Hữu Hưng, Phó Giám đốc Sở Y tế tp hcm cho biết.
Vừa có văn bản gửi đến các địa phương nhắc nhở.
Chấn chỉnh tình trạng cấp thuốc điều trị cho.

Tuần qua, một số quận huyện vùng ven trên địa bàn tp hcm.
Có sự gia tăng f ở nhóm công nhân làm việc.
Tại các khu chế xuất, khu công nghiệp, các khu nhà trọ.
Theo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm.
Tính đến 15 tháng 11, toàn thành phố hiện có hơn 64 f.
Trong đó hơn 47 f đang cách ly điều trị tại nhà.
Trong bối cảnh hệ thống trạm y tế lưu động giảm dần.
Do lực lượng quân y đang từng bước rút quân.
Các cơ sở cách ly tập trung dần thu hẹp.
Dịch có xu hướng gia tăng đã xuất hiện tình trạng quá tải cục bộ.
Tại một số địa phương.
Một số người dân trong số đó F cần được chăm sóc.
Điều trị liên lạc với trạm y tế nhưng không được.
Nhiều f phản ánh không nhận được túi thuốc C có thuốc kháng virus.
Qua nắm bắt tình hình, Sở Y tế ghi nhận thực tế là có những trường hợp như vậy.
Ngoài một số trường hợp nhân viên y tế giải thích chưa đầy đủ.
Nên người dân chưa hiểu, có những trường hợp đủ điều kiện.
Nhưng người dân chưa đồng thuận.
Tuy nhiên, cũng có những trường hợp cán bộ nhân viên y tế.
Chưa làm hết trách nhiệm với người dân, bác sĩ Nguyễn Hữu Hưng nói.
Để chấn chỉnh tình trạng trên, Sở Y tế ra văn bản nhắc nhở.
Hướng dẫn và kiểm tra chấn chỉnh việc cấp túi thuốc điều trị tại nhà cho f.
Cuối tuần qua, Sở đã làm việc với giám đốc của 22 trung tâm y tế.
Các quận huyện và thành phố Thủ Đức để tháo gỡ khó khăn.
Trên tinh thần phục vụ tốt nhất cho f để bệnh nhân an tâm cách ly điều trị tại nhà.
Sở Y tế đã yêu cầu các địa phương chủ động phương án thăm khám.
Theo dõi sức khỏe, chỉ định và cấp túi thuốc C cho những trường hợp đủ điều kiện.
Thống kê đến ngày 13 tháng 11, Sở Y tế quản lý 20.000 túi thuốc C.
Đại diện Sở Y tế khẳng định giai đoạn này đủ thuốc cung ứng cho người f.
Có chỉ định sử dụng túi thuốc C.
Tuy nhiên, không phải tất cả F đều sử dụng túi thuốc này.
Túi thuốc C chỉ sử dụng cho những trường hợp đồng thuận và có chỉ định của bác sĩ.
Thuốc không sử dụng cho các trường hợp dưới 16 tuổi, phụ nữ mang thai, bệnh suy gan, suy thận.
Thưa quý vị và các bạn, trong cuộc họp báo thông tin về tình hình dịch trên địa bàn.
Của Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tp hcm.
Phó Giám đốc Sở Y tế tp hcm Nguyễn Hữu Hưng đã cho biết.
Hiện tp hcm đang ở cấp độ dịch là cấp 2.
Cụ thể ở cấp quận, huyện có 10 trên 22 địa phương đạt cấp độ 1.
Giảm 3 địa phương so với tuần trước.
mười một trên hai mươi hai địa phương đạt cấp hai
Cấp độ 2, tăng 4 địa phương so với tuần trước.
Tp hcm chỉ còn một địa phương ở cấp độ 3 là huyện Cần Giờ.
Trong nhiều tuần qua, một số quận huyện có ghi nhận số f gia tăng.
Chủ yếu ở các quận huyện vùng ven là người đi làm ở khu chế xuất, khu công nghiệp.
Về sự thận trọng của tp hcm trong mở cửa, ông Phạm Đức Hải.
Phó trưởng ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID mười chín tp hcm cho rằng.
Nguyên tắc của tp hcm là an toàn tới đâu mở cửa tới đó, mở cửa thì phải an toàn.
Do vậy, tp hcm cân nhắc vào tình hình phòng chống dịch để có giải pháp phù hợp.
Theo ông Hải, trong tuần qua, số ca mắc covid mười chín mới của thành phố tăng so với tuần trước đó.
Số ca nhập viện cũng ngày càng cao hơn ca xuất viện và số ca tử vong ngày 14 tháng 11 là 45 ca.
Những chỉ số này là những điều mà ban chỉ đạo thấy rằng cần phải tính toán.
Để khi nào cần phải mở cái này, cho phép cái kia hoạt động trở lại, ông Hải nói.
Liên quan đề xuất cho tất cả các hàng quán trên toàn địa bàn.
Được phục vụ thức uống có cồn, ông Lê Huỳnh Minh Tú, Phó Giám đốc Sở Công Thương tp hcm.
Cho biết đang thí điểm bán rượu bia tại thành phố Thủ Đức và quận 7 đến hết ngày 15 tháng 11.
Và sở đang cùng với hai địa phương này sơ kết báo cáo Ủy ban nhân dân thành phố.
Từ nay đến cuối năm có nhiều lễ hội, tp hcm sẽ căn cứ vào cấp độ dịch.
Công suất phục vụ của khu vực tổ chức để có quy định số lượt người tham gia.
Chuyển sang thông tin về các tỉnh miền Tây.
Mới đây, bà Dương Thị Ngọc Diễm, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Sóc Trăng.
Tỉnh Sóc Trăng cho biết, thực hiện kế hoạch tiêm vaccine phòng COVID-19 cho trẻ từ 3 đến dưới 18 tuổi.
Trong 3 ngày, từ 15 đến 17 tháng 11, ngành y tế thành phố Sóc Trăng bắt đầu triển khai tiêm cho các đối tượng.
Là trẻ từ 12 đến 15 tuổi với số lượng gần 8.500 em.
Theo đó, thành phố Sóc Trăng tổ chức 3 điểm tiêm cho các em học sinh từ lớp 7 đến lớp 9.
Còn những trẻ không đến trường được tiêm tại các phường nơi cư trú.
Địa phương phấn đấu đạt tỷ lệ 95% số trẻ được tiêm trong năm 2021.
Thời gian mũi 1 từ ngày 15 đến ngày 17 tháng 11, còn mũi 2 sẽ được tiêm từ 3 đến 4 tuần sau đó.
Cùng đó, thì Phó Chủ tịch UBND tỉnh Sóc Trăng Huỳnh Thị Diễm Ngọc cho biết.
Để sẵn sàng cho công tác điều trị bệnh nhân COVID-19, tỉnh đã hoàn thiện phương án điều phối oxy y tế.
Về thực trạng oxy hiện tại, bệnh viện điều trị COVID-19 là đơn vị điều trị đa tầng quan trọng của tỉnh.
Năng lực thu dung 450 giường.
Trung bình mỗi ngày bệnh viện sử dụng 30 bình oxy 40 lít, 627 kg oxy lỏng.
Bệnh viện 30 tháng 4, đơn vị điều trị đa tầng được giao nhiệm vụ 120 giường bệnh.
Trung bình mỗi ngày sử dụng 50 60 bình oxy 40 lít.
Bệnh viện Đa khoa tỉnh Sóc Trăng trung bình mỗi ngày sử dụng 15 bình oxy 40 lít và 3 bình oxy 14 lít.
Đối với trung tâm y tế huyện, trung bình mỗi ngày sử dụng khoảng 8 bình oxy 6 lít.
Tám bình oxy 14 lít và 10 bình oxy.

Tỉnh Sóc Trăng đã tiếp nhận và phân bố hơn 1.000 máy tạo oxy cho các trung tâm y tế huyện và các bệnh viện giã chiến.
Tính từ ngày 27 tháng 4 đến nay, tỉnh Sóc Trăng ghi nhận 9.895 ca mắc covid mười chín.
Có 6 717 người đã khỏi bệnh, đang điều trị 3 116 ca.
Còn đối với tình hình dịch bệnh tại Tây Nguyên thì hiện nay nhiều tỉnh thuộc khu vực này.
Tính đến phương án cách ly F1 tại nhà vì các khu cách ly tập trung đang quá tải.
Cùng đó với các tỉnh ở Tây Nguyên cũng lên các phương án để tránh lây nhiễm chéo trong các khu cách ly tập trung.
Cụ thể, trên địa bàn tỉnh Gia Lai ghi nhận 2.439 trường hợp dương tính.
Có 5 ca tử vong, trong đó 1.266 ca đi từ vùng dịch về.
Trước số ca có xu hướng tăng, ngành chức năng đang xây dựng phương án.
Nếu mức độ dịch cao trên 5 ca bệnh thì mới tiến hành cách ly F1 tại nhà.
Gia Lai có 1.842 người là F1 đang cách ly tập trung tại 23 cơ sở trên địa bàn tỉnh.
Và 272 người đang thực hiện cách ly tập trung tại 6 khách sạn trên địa bàn thành phố Pleiku.
Những người hoàn thành cách ly tập trung về địa phương đăng ký và tiếp tục theo dõi sức khỏe tại nhà nơi cư trú.
Những người là F1 cách ly tập trung, không phân biệt đã tiêm hay chưa tiêm vaccine.
Và theo công bố của cơ quan chức năng, Gia Lai đang là vùng dịch cấp độ 2.
Tại Lâm Đồng, tình hình dịch COVID-19 cũng đang phức tạp và tỉnh này thực hiện việc cách ly nghiêm ngặt với F1, F2.
Theo đó, với F1 thì tổ chức cách ly ngay tất cả những người tiếp xúc.
Gần tại cơ sở cách ly tập trung ít nhất 14 ngày kể từ ngày tiếp xúc lần cuối với ca bệnh xác định.
Trường hợp là trẻ em nếu đảm bảo các quy định thì thực hiện cách ly theo đúng hướng dẫn của Sở Y tế.
Về việc cách ly phòng chống dịch đối với trẻ em.
Trong lúc cách ly, tổ chức lấy mẫu RT-PCR tối thiểu hai lần trong quá trình cách ly.
Sau 14 ngày nếu âm tính thì kết thúc việc cách ly tập trung.
Chuyển sang tự theo dõi sức khỏe tại nơi lưu trú trong mười bốn ngày tiếp theo.
Không tụ tập đông người, thực hiện nghiêm 5K.
Đối với F2 thì tổ chức cách ly F2 tại nhà trong khi chờ kết quả xét nghiệm RT-PCR của F1.
Nếu kết quả xét nghiệm RT-PCR lần 1 của F1 dương tính với SARS-CoV-2 thì chuyển cấp cách ly F2 lên thành F1.
Nếu kết quả xét nghiệm RT-PCR lần một của F1 và của F2 nếu có, đều âm tính với SARS-CoV-2.
Trên cơ sở đánh giá nguy cơ dịch tễ để xác định F2 được kết thúc việc cách ly tại nhà.
Và tiếp tục tự theo dõi sức khỏe tại nhà trong.
Nếu xuất hiện triệu chứng nghi ngờ mắc bệnh phải thông báo ngay cho cơ quan y tế và tổ COVID-19 cộng đồng.
Hiện tỉnh đang dự kiến trong tháng 12 nếu tình hình dịch căng thẳng thì có thể thực hiện cách ly F1 tại nhà.
Theo công văn 8399 của Bộ Y tế, căn cứ tình hình dịch và điều kiện thực tế tại địa phương.
Ubnd cấp tỉnh chỉ đạo việc triển khai thực hiện đảm bảo yêu cầu phòng chống dịch.
Tạo điều kiện tối đa cho người dân, đồng thời không tạo áp lực quá tải.
Và có nguy cơ gây lây nhiễm chéo trong các cơ sở cách ly tập trung.
Trước đó, trong công văn 6386 ngày 14 tháng 7, Bộ Y tế cũng đã hướng dẫn tạm thời cách ly y tế tại nhà với F1.
Trong đó Bộ Y tế đề nghị Ubnd cấp tỉnh nghiên cứu triển khai thí điểm cách ly F1 tại nhà.
Một thông tin đang nhận được nhiều sự quan tâm liên quan đến tình hình dịch bệnh của tỉnh Vĩnh Phúc.
Mới đây, ông Phạm Hoàng Anh, Phó Bí thư Tỉnh ủy Vĩnh Phúc vừa ký văn bản hỏa tốc.
Gửi các cơ quan, đơn vị trên địa bàn tỉnh để chấn chỉnh công tác lãnh đạo.
Chỉ đạo thực hiện phòng chống covid mười chín.
Hoạt động của tổ COVID cộng đồng và tổ liên gia tự quản.
Theo đó, từ ngày 19 tháng 10 đến mùng 7 tháng 11, trên địa bàn tỉnh Vĩnh Phúc đã xuất hiện 5 ổ dịch.
Ghi nhận 22 ca mắc covid mười chín trong cộng đồng ở các huyện, thành phố.
Nguy cơ lây lan ra các địa bàn khác là rất cao.
Huyện Sông Lô 6 ca, Yên Lạc 11 ca, thành phố Phúc Yên 5 ca.
Theo Phó Bí thư Tỉnh ủy Phạm Hoàng Anh, việc xuất hiện ổ dịch tại Vĩnh Phúc có nhiều nguyên nhân.
Nhưng chủ yếu là sự chủ quan lơ là trong.
Công tác phòng chống dịch của một số địa phương, đơn vị, nhất là công tác quản lý, giám sát người về từ vùng dịch không nghiêm.
Hoạt động của các tổ COVID-19 cộng đồng, tổ liên gia tự quản có biểu hiện lơ là, mất cảnh giác.
Không sát địa bàn, không phát hiện được người đi về từ vùng dịch về địa phương làm lây lan dịch bệnh.
Công tác quản lý nhà nước về an ninh trật tự, nhất là quản lý các cơ sở kinh doanh.
Có điều kiện chưa nghiêm để một số cơ sở kinh doanh vi phạm các quy định trong phòng chống dịch.
Nhằm tăng cường hơn nữa công tác lãnh đạo, chỉ đạo công tác phòng chống dịch trên địa bàn tỉnh.
Thường trực Tỉnh ủy yêu cầu chấn chỉnh khắc phục ngay những biểu hiện tự mãn, chủ quan, lơ là.
Tổ chức kiểm điểm làm rõ trách nhiệm, xử lý nghiêm những tập thể cá nhân chưa làm tròn trách nhiệm.
Nhiệm vụ để lây lan dịch bệnh trong cộng đồng ở năm ổ dịch trên.
Tỉnh ủy Vĩnh Phúc cũng yêu cầu Ban cán sự Đảng Ủy ban nhân dân tỉnh chỉ đạo kiểm tra công tác phòng chống dịch.
Ở tất cả các địa phương, đơn vị, nhất là các địa bàn dễ phát sinh dịch bệnh và các khu.
Cụm công nghiệp, tuyệt đối không để bị động bất ngờ, không để phát sinh các ổ dịch mới trong cộng đồng.
Các khu công nghiệp, đồng thời xem xét khởi tố đối với một số trường hợp chấp hành không nghiêm túc.
Các quy định phòng chống dịch gây hậu quả về dịch bệnh để đảm bảo tính gian đe của pháp luật.
Đối với Sở Y tế cần chủ động hướng dẫn về chuyên môn đối với các cơ sở y tế trong toàn tỉnh.
Theo hướng dẫn mới của Bộ Y tế về thành lập các trạm y tế di động ở các địa bàn dân cư khi có dịch.
Việc bố trí các tủ thuốc ở các cơ quan, đơn vị và phương án truyền thông.
Hướng dẫn để người dân tự lấy mẫu test nhanh, xét nghiệm.
Kính thưa quý vị, trong bối cảnh này, dịch bệnh đang diễn ra vô cùng phức tạp với những diễn biến khó lường.
Khi số ca mắc đang tăng cao tại nhiều tỉnh thành trên cả nước.
Bởi vậy, để bảo vệ sức khỏe của bản thân và gia đình.
Mỗi cá nhân cần chủ động và tự giác thực hiện các khuyến cáo của Bộ Y tế về phòng chống dịch bệnh.
Đặc biệt, quý khán giả hãy nhớ thực hiện đầy đủ các chế độ tiêm chủng để tạo sức đề kháng tốt nhất cho bản thân.
Thông tin trên cũng đã khép lại phần tin tức của chúng tôi.
Còn bây giờ, xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.